Do vậy, bà con các khu vực này cần phải lưu ý và có biện pháp để chủ động ứng phó.
Ngược trở ra các tỉnh miền Bắc trong những ngày tới, những sóng lạnh phương Bắc sẽ không ngừng bổ sung xuống.
Và mặc dù không mưa quá nhiều nhưng mà điều đáng quan tâm là sự giảm nhanh của nhiệt độ gây ra trạng thái rét buốt kéo dài.
Dự báo từ đêm nay ở Bắc Bộ thì trời sẽ chuyển rét và vùng núi có nơi rét đậm.
Nhiệt độ thấp nhất ban đêm ở các tỉnh đồng bằng và Trung Du sẽ là 15 đến 18 độ, còn vùng núi sẽ là 12 tới 15 độ.
Trong khi đó, nhiệt độ cao nhất ban ngày cũng chỉ dao động trong khoảng 20 đến 23 độ.
Trước tình trạng rét bút kéo dài, khuyến cáo bà con các khu vực, đặc biệt là với các tỉnh thành vùng núi.
Thì cần có biện pháp chống rét tích cực để bảo vệ cho gia súc cũng như là hoa màu của mình.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh, hôm nay cũng như những ngày tới thì ở Vịnh Bắc Bộ.
Vùng biển ngoài khơi Trung Trung Bộ và khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Trong đó có vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa sẽ có gió đông bắc mạnh tới cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Đi kèm với sóng cao từ 2 đến 4 mét khiến biển động mạnh.
Đối với khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Gió hoạt động dưới cấp 5, sóng biển thấp.
Tuy nhiên trời vẫn còn nhiều mây, có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc xoáy và gió giật.
Các tàu thuyền cần lưu ý để đảm bảo an toàn.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.